Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với lực lượng chức năng bắt quả tang cơ sở chế biến cà phê của bà Nguyễn Thị Thanh Loan tại thôn 13, xã Đắk Que, huyện Đắk R'lấp.
Đang chế biến cà phê bẩn làm từ các tạp chất nhuộm màu bằng bột lõi pin con ó.
Và điều đáng nói là cơ sở này được cấp giấy phép kinh doanh từ năm 2000.
Các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương vẫn tiến hành kiểm tra định kỳ, thế nhưng không hiểu vì sao cơ sở này vẫn hoạt động trong thời gian dài.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Đây là hiện trường nơi bà Loan dùng để chế biến cà phê bẩn. Quy trình chế biến, nguyên liệu sản xuất chỉ là đất đá, vỏ cà phê, cà phê thải loại, chất bột đen.
Trong những viên pin hiệu con ó được đập vụn trộn với nước, sau đó dùng máy trộn bê tông để phối trộn, sấy khô và sản phẩm cuối cùng là cà phê. Qua công tác nghiệp vụ, vào lúc 15 giờ ngày 15 tháng 4, lực lượng cảnh sát môi trường Công an tỉnh Đắk Nông chủ trì phối hợp với các ban ngành liên quan tiến hành bắt quả tang.
Đang chế biến cà phê dùng bột đá và vỏ cà phê trộn với pin đập ra, qua đó sau đó là sấy, phơi khô để mang đi tiêu thụ.
Số lượng cơ quan cảnh sát môi trường thu giữ là khoảng 10 tấn đã chế thành phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong kho của cơ sở này chứa hơn 12 tấn cà phê đã chế biến thành phẩm.
Hai chậu chứa 35 kg pin đã được đập vụn, một xô chứa lõi pin, một xô chứa nước màu đen và nắp pin với trọng lượng 10 kg.
Theo khai nhận của bà Loan, từ đầu năm 2018 đến nay, cơ sở này đã xuất bán ra thị trường 3 tấn sản phẩm cà phê được chế biến theo quy trình trên.
Tuy nhiên bà Loan chưa chịu khai địa chỉ tiêu thụ số cà phê bẩn này.
tuy nhiên bà loan chưa chịu khai địa chỉ tiêu thụ số cà phê được chế biến theo quy trình trên

Hiện lực lượng chức năng đã tạm giữ, niêm phong toàn bộ số sản phẩm trên và lấy mẫu cà phê đi kiểm nghiệm để tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Thông tin về vụ việc chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin thời sự sau.